Nhờ sự phối hợp giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn với một số đầu mối xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Gần 2,5 tấn vải thiều đầu tiên đạt chuẩn đã được xuất khẩu thành công sang Nhật Bản với giá 270.000 đồng một kg.
Và được tiêu thụ hết chỉ trong một ngày.
Dự kiến từ nay đến cuối năm sẽ có gần 1.000 tấn vải thiều chính vụ đạt chuẩn của Bắc Giang, Hải Dương.
Được xuất khẩu thành công vào Nhật Bản.
Đến trung tuần tháng 6 đã có gần 5 tấn vải thiều được xử lý xông hơi và được chuyên gia Nhật xác nhận kết quả đạt chuẩn.
Đến ngày 23 tháng 6, 2,5 tấn vải đầu tiên đã xuất đi Nhật bằng con đường hàng không.
Dự kiến khoảng gần 1.000 tấn vải thiều tươi sẽ xuất khẩu thành công vào thị trường Nhật Bản trong năm nay.
Hiện các yêu cầu kiểm dịch thực vật đối với quả vải thiều Việt Nam xuất khẩu vào Nhật gồm.
Quả vải thiều phải được trồng tại các vườn được Cục Bảo vệ Thực vật kiểm tra, giám sát và cấp mã số vùng trồng.
Đáp ứng quy định về kiểm dịch thực vật và an toàn thực phẩm của Nhật Bản.
Lô quả vải xuất khẩu phải được đóng gói và xử lý xông hơi khử trùng bằng máy methyl bromide.
Tại các cơ sở được Cục Bảo vệ Thực vật và Bộ Nông lâm Ngư nghiệp Nhật công nhận với liều lượng tối thiểu là 32 gam trên mét khối.
Trong thời gian 2 giờ dưới sự giám sát của cán bộ kiểm dịch thực vật Việt Nam và Nhật Bản.
Các lô quả vải thiều xuất khẩu phải kèm theo giấy chứng nhận kiểm dịch thực vật do Cục Bảo vệ thực vật cấp.
Theo quy định của Bộ Nông lâm Ngư nghiệp Nhật Bản MAFF, chuyên gia về kiểm dịch thực vật Nhật Bản.
Phải trực tiếp sang Việt Nam để kiểm tra, giám sát công tác kiểm dịch và xử lý từng lô vải xuất khẩu.
Chỉ những lô vải được chuyên gia kết luận đã xử lý thành công mới được phép nhập khẩu vào nước này.
Hiện có 6 doanh nghiệp đã đăng ký xuất vải sang Nhật.
Công suất xử lý kiểm dịch quả vải xuất Nhật khoảng 2,8 tấn trong 3 giờ.
Bình quân mỗi ngày tối đa có thể xử lý 8 đến 10 tấn vải.